Hôm nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo nhận được thông tin về kết quả chính thức của đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Tại Olympic vật lý quốc tế lần thứ 50.
Theo đó, cả 5 học sinh dự thi đều đoạt giải, gồm 3 huy chương vàng và 2 huy chương bạc.
Với sự tự tin bản lĩnh chinh phục đỉnh cao trí thức.
Cả năm thí sinh của đoàn Việt Nam đều xuất sắc giành được những tấm huy chương vô cùng danh giá.
Trong đó 3 huy chương vàng thuộc về các em Trần Xuân Tùng.
Trường Trung học phổ thông chuyên Hà Nội Amsterdam và Nguyễn Khánh Linh.
Trường Trung học phổ thông chuyên Lam Sơn Thanh Hóa và Nguyễn Xuân Ưng.
Đại học Khoa học Tự nhiên, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Hai huy chương bạc thuộc về các em Lê Việt Hoàng, trường chuyên Biên Hòa Hà Nam.
Trịnh Duy Hiếu, trường Trung học phổ thông chuyên Bắc Giang.
Với kết quả đáng tự hào này tại Olympic vật lý quốc tế năm hai nghìn mười chín.
Đoàn Việt Nam vinh dự đứng trong tốp đầu các quốc gia có thành tích tốt nhất.
Đồng thời, kết quả này của đoàn Việt Nam cũng tốt hơn so với Olympic vật lý quốc tế năm 2000.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ đón và chúc mừng thành tích của đội tuyển Olympic vật lý quốc tế.
Năm 2019 tại sân bay quốc tế Nội Bài vào 9 h 30 phút sáng thứ ba ngày 16 tháng 7 năm 2019.